Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Phạm Cư, 30 tuổi và Trương Dễ, 27 tuổi, cùng trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 15 tháng 4, Cư và Dễ điều khiển xe máy trên đường Ama Chao và Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Khi bị lực lượng chức năng giữ lại để kiểm tra, Cư và Dễ không chấp hành và còn tấn công các chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo đã thừa nhận hành vi sai trái của mình. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Cư 1 năm 6 tháng tù giam và Trương Dễ 1 năm 4 tháng tù giam.